Thưa quý vị, sau hơn 3 tháng xảy ra vụ bé gái 8 tuổi bị bạo hành dã man dẫn đến tử vong gây rúng động dư luận, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra và đề nghị truy tố cha ruột và dì ghẻ của bé gái. Đó là Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 27 tuổi, quê tỉnh Gia Lai, bị đề nghị truy tố về tội giết người và
Hành hạ người khác. Nguyễn Kim Trung Thái, 37 tuổi, trú quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, bị đề nghị truy tố về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Theo đó, Thái sống như vợ chồng với Trang cùng con gái 8 tuổi của mình với vợ cũ.
Chiều tối ngày 22 tháng 12 năm 2021, Bệnh viện Vinmec tiếp nhận cháu bé do Thái đưa đến cấp cứu.
Trong tình trạng ngưng tuần hoàn và đã tử vong.
Thi thể có nhiều vết thâm bầm nghi bị đánh nên trình báo công an.
Ngay sau đó, cơ quan điều tra đã lần lượt khởi tố bắt tạm giam Trang và Thái.
Do có liên quan đến cái chết của cháu bé.
Theo kết luận giám định pháp y tử thi của Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh.
Cháu bé tử vong do phù phổi cấp, do sốc chấn thương.
Bị em trai can ngăn khi cãi vã với mẹ, đối tượng đã dùng dao chém gây thương tích cho em.
Đặng Tôn Sánh, chú tại huyện Văn Yên đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên.
Tỉnh Yên Bái ra quyết định khởi tố vụ án hình sự và bắt giữ.
Căn cứ kết quả điều tra xác định, ngày 19 tháng 1 năm 2000.
Gia đình bà Đặng Thị Líu ở xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên làm cơm tất niên cuối năm.
Sau khi mọi người ra về, Đặng Tòn Sánh là con trai của bà Líu bỏ đi chơi.
Sau đó xảy ra cãi vã với mẹ.
Em trai Sánh là Đặng Tòn Pham vào can ngăn nên xảy ra xô xát.
Sinh đã dùng dao chém vào tay và đầu Pham khiến nạn nhân bị thương tích.
Quá trình làm việc, Sánh đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Thưa quý vị, dẫu biết rằng tai nạn giao thông là không ai mong muốn.
Thế nhưng khi chẳng may gây ra tai nạn mà trốn khỏi hiện trường, bỏ mặc nạn nhân.
Thì lại là hành vi cực kỳ đáng lên án và chắc chắn sẽ bị xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại Quảng Ngãi.
Đầu tháng 3 năm 2022, trên đoạn quốc lộ 1A thuộc xã Phổ Cương, thị xã Đức Phổ.
Trong lúc ông Trần Quốc Tuấn, 55 tuổi, ở xã Phổ Cương điều khiển xe máy.
Lưu thông theo hướng Bắc Nam thì bất ngờ bị một xe ô tô cùng chiều tông vào.
Sau khi gây tai nạn, ô tô không dừng lại mà lao về trước bỏ trốn.
Ông Tuấn bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau nhiều giờ truy vết, công an thị xã Đức Phổ và trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ.
Làm rõ tài xế là Võ Tấn Hưng, 23 tuổi, ở phường Phổ Quang, thị xã Đức Phổ.
Đã sử dụng rượu bia trước khi điều khiển ô tô gây tai nạn chết người, bỏ trốn.
Trước đó thì em cũng có mang rồi. Sau rồi lúc chạy xe đi thì qua chỗ.
Cũng quảng quá, con không biết đi đâu hết, con chạy về nhờ.
Trước đó, Công an thị xã Đức Phổ cũng điều tra làm rõ Nguyễn Minh Ngọc, 64 tuổi.
Ở phường Phước Hải, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Là người điều khiển xe ô tô 79C 10420 gây ra vụ tai nạn cán chết người.
Rồi bỏ trốn khỏi hiện trường trong đêm khuya.
Một số vụ tai nạn giao thông chết người mà lái xe sau khi gây tai nạn xong thì bỏ chạy.
Trước cái tình hình đó thì.
Lãnh đạo công an thị xã Đức Phổ đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ phối hợp.
Cùng với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh và các lực lượng.
Tập trung áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để truy xét và tìm ra các lái xe.
Phần lớn các vụ gây tai nạn chết người rồi bỏ trốn đều xảy ra trên các tuyến quốc lộ.
Thời gian xảy ra tai nạn vào buổi tối nên ít người qua lại, chú ý.
Lợi dụng tình thế đó, các tài xế gây tai nạn nhanh chân rời khỏi hiện trường để trốn tránh trách nhiệm.
Em sợ quá, em không dám nhìn mặt luôn. Em hất cái bên kia cho em chạy về luôn.
Việc gây tai nạn rồi bỏ trốn khỏi hiện trường, bỏ mặc người bị nạn không chỉ vi phạm về mặt đạo đức.
Quy tắc ứng xử văn hóa giao thông mà còn là hành vi vi phạm pháp luật được xem là tình tiết tăng nặng.
Người lái xe có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo quy định tại khoản 2 điều 260 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Chính vì vậy, mỗi người tham gia giao thông phải tự giác nâng cao ý thức chấp hành.
Liên quan đến vụ án Đại gia Thiện Soi cho vay lãi nặng, Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Mới đây đã ra quyết định truy tố ba bị can gồm Lâm Thị Thu Trà, Đặng Thị Tuyết Lan và Lâm Vũ Việt Anh.
Cùng chú tại thành phố Vũng Tàu về tội rửa tiền và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trong đó bị can Lâm Thị Thu Trà được xác định có liên quan đến vụ án của ông.
Lê Thái Thiện còn gọi là Thiện Soi và con trai là Lê Thái Phong có hành vi cho vay nặng lãi.
Tối ngày 7 tháng 4 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam Trà và Lan để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Trà hoạt động trong lĩnh vực tín dụng đen.
Từ năm 2018 đến năm 2020, Cha trực tiếp thực hiện việc cho vay tiền hoặc thông qua Lan và Việt Anh.
Để thực hiện hành vi cho vay.
Với lãi suất cao và thu hồi nợ. Cụ thể, Trà đã cho nhiều người vay với tổng số tiền là hơn 921 tỷ đồng.
Tiền lãi là hơn 86 tỷ đồng.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Phú Mỹ cũng đã hoàn tất cáo trạng.
Truy tố Lê Thái Thiện và Lê Thái Phong về tội rửa tiền và tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với số tiền thu lợi bất chính gần 100 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố bổ sung.
Đối với Phùng Xuân Phong và khởi tố Võ Thị Thu Hà về tội trốn thuế và mua bán trái phép hóa đơn.
Đồng thời khởi tố thêm 6 bị can khác vì hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Theo điều tra, Phong là giám đốc kiêm người đại diện pháp luật của công ty Thiên Triều.
Đóng tại thị xã Kỳ Anh, còn Hà làm kế toán trưởng.
Phong đã chỉ đạo Hà tìm đầu mối mua các hóa đơn đầu vào.
Đồng thời khi kê khai thuế giá trị gia tăng đầu vào sẽ giảm số thuế phải nộp.
Hà đã trực tiếp liên hệ mua 20 hóa đơn giá trị gia tăng của ba công ty tại tỉnh Quảng Bình.
Với tổng giá trị tiền hàng chưa thuế là hơn 7,6 tỷ đồng.
Ngoài ra, Phong còn chỉ đạo kế toán nội bộ mua 15 hóa đơn giá trị gia tăng.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Vạn Phát Nam Sơn.
Với giá trị hàng hóa ghi trong hóa đơn là hơn 5,4 tỷ đồng.
Số hóa đơn nói trên đã được công ty Thiên Triều kê khai hợp thức hóa.
Để trốn thuế với số tiền hơn 1,3 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã khởi tố thêm 6 bị can khác gồm Đỗ Khắc Điệp, Nguyễn Thị Khâm, Nguyễn Thị Khương.
Phan Thất Hải, Phan Thanh Tùng, Nguyễn Thị Lan và Lê Thị Trung.
Cùng về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Bảy năm tù giam là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt.
Đối với 4 bị cáo cùng chú tại xã Bầu Hàm 2, huyện Thống Nhất.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào giữa tháng 9 năm 2021, Nguyễn Quốc Quang đã hai lần mua 60 gram ma túy của Hùng.
Không rõ lai lịch về để phân nhỏ bán lẻ cho Phan Thanh Sang, Nguyễn Thị Anh Thư.
Chú tại huyện Thống Nhất và Ngô Việt Thắng, chú huyện Cẩm Mỹ.
Trong một lần vận chuyển ma túy sau khi mua của Quang, Thư đã bị công an bắt quả tang.
Lần lượt sau đó các đối tượng Quang, Sang và Thắng đã bị bắt giữ.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Quốc Quang 15 năm tù.
Phan Thanh Sang 8 năm tù.
Nguyễn Thị Anh Thư 9 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Ngô Việt Thắng 5 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Các đối tượng lén lút sử dụng, tàng trữ và mua bán trái phép vật liệu nổ có diễn biến phức tạp.
Nhất là tại các vùng sâu, vùng xa, địa bàn có các doanh nghiệp khai thác khoáng sản.
Trước tình hình đó, lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã phối hợp với các lực lượng chức năng khác.
Triển khai nhiều biện pháp để đấu tranh, từng bước ngăn ngừa những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Phản ánh của phóng viên INTV.
Ngày 18 tháng 2 năm 2022, tại khu vực thôn Yên Bình, xã Hưng Thịnh, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái đã bắt quả tang đối tượng Trần Văn Hiếu.
Sinh năm 1966, chú thôn Lương Thịnh, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái, đang có hành vi vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Thu giữ tại chỗ 20 thỏi thuốc nổ.
Và 6 kíp nổ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Hiếu, lực lượng công an đã thu thêm một thỏi thuốc nổ và một kíp nổ.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Trần Văn Hiếu đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Sáng ngày 18 tôi có lên Văn Bàn mua thuốc nổ về Yên Bái.
Bán cho anh Huy, trong quá trình mua bán thì bị công an tỉnh Yên Bái bắt quả tang.
Xác định đây là vụ án có tính chất phức tạp, các đối tượng hoạt động tinh vi ở nhiều địa bàn liên tỉnh.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái đã quyết định xác lập chuyên án, mở rộng điều tra xác minh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định thêm ba đối tượng có liên quan.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của một trong ba đối tượng, cơ quan an ninh điều tra tiếp tục thu giữ được
Thỏi thuốc nổ, hai cuộn dây nổ và một cuộn dây cháy chậm.
Đặc thù của tỉnh Yên Bái là một tỉnh miền núi, thì là các bị can liên quan đến vật liệu nổ là thường thường là người dân tộc thiểu số.
Nhận thức pháp luật còn hạn chế, tới rất là khó khăn trong quá trình đấu tranh làm rõ về các hành vi vi phạm của đối tượng.
Bên cạnh công tác đấu tranh xử lý nghiêm với các hành vi liên quan đến việc sử dụng mua bán trái phép vật liệu nổ.
Lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã chủ động xây dựng các kế hoạch để tăng cường hiệu quả công tác quản lý nhà nước về vũ khí vật liệu nổ.
Phối hợp với lực lượng chức năng thường xuyên tổ chức tuyên truyền pháp luật cho các cơ quan doanh nghiệp đóng trên địa bàn.
Đặc biệt là tuyên truyền sâu rộng trong quần chúng nhân dân. Qua đó từng bước nâng cao nhận thức, trách nhiệm của các cơ quan, doanh nghiệp và nhân dân.
Từ khi nhập vật liệu nổ từ các đơn vị cung cấp của nhà nước, sau đó vào kho đủ tiêu chuẩn và khi xuất ra là phải đầy đủ các giấy tờ.

nhập vật liệu nổ từ các đơn vị cung cấp của nhà nước sau đó vào kho đủ tiêu chuẩn và khi xuất ra là phải đầy đủ các giấy tờ
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái đã điều tra làm rõ 4 vụ với 17 đối tượng liên quan đến hành vi sử dụng mua bán trái phép vật liệu nổ.
Trong đó đã khởi tố 2 vụ, 6 bị can, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị truy tố trước pháp luật 2 vụ, 2 bị can.
Thu giữ gần 400 kg thuốc nổ công nghiệp cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Cấp ủy, chi bộ và lãnh đạo cơ quan an ninh điều tra đã đặc biệt quan tâm chỉ đạo cán bộ chiến sĩ trong công tác đấu tranh.
Phòng chống cái tội phạm này.
Thế và cái quan trọng nhất đó là cán bộ chiến sĩ phải tập trung làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Nắm chắc tình hình liên quan đến cái loại tội phạm này để tổ chức mở án, thậm chí là xác lập chuyên án để đấu tranh đối với loại tội phạm này.
Trên thực tế cho thấy việc sử dụng mua bán trái phép vật liệu nổ đã gây ra những hậu quả đau lòng.
Chính vì vậy, để tránh những sự việc đáng tiếc.
Bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan chức năng thì các tổ chức cá nhân, đặc biệt là người dân.
Cần nâng cao nhận thức và trách nhiệm của mình trong công tác đấu tranh với tội phạm sử dụng, tàng trữ, mua bán vật liệu nổ.
Không tiếp tay cho tội phạm, đồng thời chủ động tố giác loại tội phạm này.